Tàu du lịch chở 12 người bị chìm sau va chạm với phương tiện khác, tai nạn đã khiến cho một người mất tích.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng ngày 19 tháng 6 tại khu vực biển Cửa Cái trên Vịnh Lan Hạ.
Thuộc quần đảo Cát Bà, thành phố Hải Phòng.
Vụ va chạm xảy ra giữa tàu du lịch truyền tải và tàu du lịch Hồng Vân 89 khiến tàu truyền tải bị chìm.
Thời điểm này trên tàu có 12 người lớn và trẻ em.
Nhận được tin báo vụ việc, đồn biên phòng Cát Bà và các lực lượng liên quan đã có mặt cứu hộ cứu nạn.
Cơ quan chức năng đã cứu được 11 người vào bờ an toàn, một nạn nhân sinh năm 1954 mất tích.